Từ cuối tháng 5 năm 2019 đến nay, thời tiết nắng nóng gay gắt diễn ra liên tục hơn một tháng gây nên tình trạng hạn hán.
Người dân thiếu nước sinh hoạt, đặc biệt nguy hiểm là tình trạng cháy rừng xảy ra trên nhiều địa bàn trong tỉnh Nghệ An.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và các đơn vị chủ lực của quân khu 4 đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an, biên phòng, kiểm lâm, đoàn thanh niên và nhân dân các địa phương tham gia chữa cháy chống giặc lửa.
Để lại hình ảnh đẹp bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.
Theo thống kê chưa đầy đủ của cơ quan chức năng, từ đầu năm 2019 đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra 37 vụ cháy rừng trên địa bàn 15 huyện.
Thành phố, thị xã, gây thiệt hại hơn 142 hectare rừng. Đặc biệt, các vụ cháy xảy ra nhiều trong thời gian tháng 6 năm 2019.
Khi thời tiết nắng nóng gai gắt lên đến đỉnh điểm và kéo dài suốt hơn một tháng liền.
Ngay sau khi nắm được thông tin về các vụ cháy rừng trên địa bàn, quán triệt và thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Gồm chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, hậu cần tại chỗ trong phòng chống bão lụt, cháy rừng.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo Ban Chỉ huy quân sự các huyện, thị, thành nhanh chóng huy động lực lượng tại chỗ thông thạo địa hình.
Và địa bàn là cán bộ, chiến sĩ cơ quan và cán bộ chiến sĩ dân quân tự vệ, dự bị động viên trên địa bàn tích cực phối hợp với các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an, biên phòng, kiểm lâm, đoàn thanh niên và nhân dân tham gia chữa cháy.
Của cấp trên, chỉ huy trưởng thì lực lượng dân quân B cơ động xã Nam Kim là tập trung ngay tại hiện trường, phối hợp với nhân dân là dập rừng, rồi phối hợp với lực lượng bộ đội của huyện Nam Đàn cũng như tỉnh đội là tập trung về rồi phân bổ lực lượng. Cứu rừng, cứu dân trong mùa nắng nóng là nhiệm vụ chung của cả hệ thống chính trị.
Trong đó cán bộ chiến sĩ, lực lượng vũ trang luôn đứng ở tuyến đầu gian khổ.
Từ đầu năm 2019 đến nay, tỉnh Nghệ An đã điều động gần 13.000 lượt cán bộ, chiến sĩ quân đội, công an, kiểm lâm, đoàn thanh niên và nhân dân.
Cùng 268 lượt ô tô, 41 xe cứu hỏa, 112 máy thổi, 122 máy cưa để tham gia chữa cháy rừng tại các địa phương trong tỉnh. Ngay cái đầu mùa cháy thì bọn em có thành lập một cái câu lạc bộ, một đội thanh niên tình nguyện phòng cháy chữa cháy rừng gồm mỗi xã 3 đồng chí để tham gia hỗ trợ chữa cháy.
Thì khi có mà khi thông tin của Ủy ban huyện về việc cháy ở trên địa bàn ấy.
Thì anh em là điều động lực lượng thanh niên tình nguyện tham gia đến các cái điểm cháy để phối hợp cùng với Ủy ban nhân dân và các cái ban ngành đoàn thể để mà tham gia chữa cháy.
Đến thời điểm này thì đám cháy đã được dập tắt và lực lượng công an và quân sự đã phối hợp với lực lượng địa phương rất là tốt.
Hiện nay đã khống chế được đám cháy.
Và chính quyền địa phương rất là cảm ơn lực lượng công an, quân sự.
Đã phối hợp với lực lượng địa phương đến thời điểm này đã khống chế hoàn toàn.
Từ thực tiễn các vụ cháy và giúp nhân dân chữa cháy rừng trên địa bàn tỉnh.
Các đơn vị lực lượng vũ trang và các cấp ủy, chính quyền nhân dân địa phương đã và đang rút ra được nhiều bài học thực tế như.
Cần chủ động trang bị thêm các phương tiện chữa cháy như máy cưa, máy thổi, vỉ dập lửa cho các lực lượng.
Xây dựng và bổ sung các tình huống, phương án phòng chống cháy rừng trong diễn tập phòng chống bão lụt và cháy rừng cấp huyện và cấp xã.
Phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh sát với thực tiễn vừa diễn ra.
Chú trọng nội dung thành lập và cơ chế vận hành sở chỉ huy chữa cháy rừng tại chỗ.
Để chỉ huy thống nhất các lực lượng tham gia chữa cháy được hiệu quả hơn trong thời gian tới.